Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 19 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 90 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng đông, sau có khả năng đổi hướng dịch chuyển về phía bắc tây bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 14 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 11, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực phía Bắc bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.